Có lẽ hình ảnh đầu tiên hiện lên trong ký ức của mỗi người là cây đa, bến nước, mái đình.
Thế nhưng, sẽ thật thiếu sót nếu không nhắc tới một hình ảnh thân thương vô cùng mà bất kỳ người con xa quê nào cũng thấy xúc động mỗi khi trở về.
Đó là chiếc cổng làng.
Cổng làng ra đời gắn liền với sự hình thành và phát triển của mỗi một ngôi làng.
Từ những chiếc cổng thô sơ bằng đất, bằng đá, cho đến những chiếc cổng xây bằng gạch ngói vững chắc, đều là một phần của hồn cốt quê hương.
Chương trình Sắc màu dân tộc ngày hôm nay mời quý vị cùng trở về với không gian của làng quê Bắc Bộ.
Để thấy lại hình ảnh quen thuộc và thân thương thuở nào vẫn còn đang hiện hữu như một giá trị bất biến với thời gian.
Nếu như cây đa, bến nước là một hình ảnh quen thuộc với mỗi người dân quê, thì cổng làng còn mang nhiều giá trị hơn thế.
Nó không chỉ gắn kết đơn thuần về mặt hình ảnh mà còn là sự gắn kết với mỗi ngôi làng trên nhiều phương diện: văn hóa, tín ngưỡng, địa lý, phong tục, đời sống và tạo nên những giá trị hữu hình vô giá.
Bởi vậy, cổng làng luôn đóng vai trò quan trọng trong đời sống sinh hoạt và đời sống tinh thần của người dân.
Trở thành một bộ phận không thể thay thế, cấu thành nên tổng thể.
Văn hóa và kiến trúc của mỗi ngôi làng truyền thống xưa ở Bắc Bộ.
Từ xưa, sau khi làng được lập nên.
sẽ có một bộ phận không thể thay thế

Dù không chính thức, nhưng đây được xem như một lời tuyên bố về sự hình thành và phát triển của làng.
Vị trí dựng lên chiếc cổng cũng được xem như một điểm mốc đánh dấu vùng lãnh thổ và không gian địa lý giữa bên trong và bên ngoài làng.
Vậy nên cổng thường nằm ở đầu làng, trên trục đường chính, dựa theo phong thủy của làng mà.
đường chính của làng thì dọc theo hướng của cổng đi suốt làng
Định được cái bản đồ của làng, đường chính của làng thì dọc theo hướng của cổng mà đi suốt làng. Ví dụ các cụ sẽ xác minh cái làng.
Nhà nghiên cứu Vũ Kim Ninh đã dành hàng chục năm trời đi khắp các vùng quê để tìm hiểu, nghiên cứu và chụp lại những chiếc cổng làng truyền thống.
Thời gian gắn bó đã cho ông cảm nhận rõ ràng hơn về vai trò của cổng làng trong đời sống thực và đời sống tinh thần của người dân quê nói chung.
Nhìn vào hàng trăm bức ảnh về cổng làng trong suốt nhiều năm qua của ông, người ta có thể tìm thấy những hình ảnh thân thương ở làng quê mình. Và bước vào không gian ấy là bao la hương vị và tình quê chất chứa trong những điều nhỏ nhặt.

đối với khách phương xa và đối với những người con xa quê trở về nhìn thấy chiếc cổng làng thấp thoáng hiện lên phía xa
đối với khách phương xa và đối với những người con xa quê trở về nhìn thấy chiếc cổng làng thấp thoáng hiện lên phía xa cảm giác bình yên lại ủa về

Các ông hay chữ trong xóm viết thành câu đối để mọi người ra vào đọc mà ghi nhớ đạo làm người.
Những chiếc cổng xóm hiếu đễ, lễ nghĩa đến nay đã không còn được nguyên vẹn như xưa, nhưng vẫn còn đó nét văn hóa của một thời hưng thịnh.
Từ đó cổng làng, cổng xóm đã trở thành biểu tượng cho một thời vàng son, phô bày những giá trị văn hóa bất biến của mỗi làng quê.
từ đó cổng làng cổng xóm đã trở thành biểu tượng cho một thời vàng son phô bày những giá trị văn hóa bất biến của mỗi làng quê

Trên mỗi viên gạch, trong mỗi lớp đất đá phủ màu rêu phong, mỗi hoa văn, ký tự cổ in dấu trên cổng là chứa đựng cả sự tài hoa, khéo léo của cha ông và cả những ước mong kỳ vọng vào sự phát triển của quê hương.
Những kỳ vọng đó vẫn còn nguyên theo năm tháng, ngày ngày hiện hữu trên cánh cổng đầu làng, như nhắc nhở con cháu giữ gìn niềm tự hào dòng tộc, giữ gìn hồn làng.
Hồn nước của cha ông.
Với những bức tường đá ong trầm mặc.
Với kiến trúc nhà gỗ truyền thống đã tồn tại hàng trăm năm nay.
Mà còn được biết đến như mảnh đất hai vua, quê hương của nhiều nhân tài hào kiệt.
Nhưng giống như bao làng quê khác, Đường Lâm cũng có những câu chuyện đời sống rất dung dị, rất mộc mạc.
Cùng tình yêu với mảnh đất này và chất liệu hiện thực sẵn có ấy.
Một người con của Đường Lâm đã lưu giữ lại những hình ảnh bình yên đó bằng cách riêng của mình.
Đó là nhà văn Hà Nguyên Huyến, một nhà văn của làng.
Cột gỗ. Không muốn trở thành người mù chữ giữa ngôi nhà của chính cha ông.
Ông Huyến bắt đầu tự mình mày mò học chữ Hán.
Về sau, càng tiếp xúc, ông càng nhận ra việc học chữ Hán mang lại cho mình nhiều hơn thế.
Bởi vậy, những ký tự dần trở thành một sự khám phá vừa mới mẻ, vừa hấp dẫn ông.
Trong cái tổng thể gọi là văn hóa ấy.
Thì tôi phát hiện ra rất nhiều.
Điều thú vị mới chỉ có độ chưa đầy một thế kỷ.
Mà những cái tên xóm ở trong làng hiện nay là không ai còn nhớ nữa.
Thế và đến một cái nhà chơi và sau khi học chữ Hán thì biết được tên của cái xóm ấy là như thế.
Thế nhưng mà đi hỏi trong dân làng thì không ai biết cái xóm ấy tên là như thế nữa.
Thế và rất nhiều những cái điều tương tự như thế thì tôi đã khám phá ra ở làng Cối.
Rất nhiều điều không riêng trong lĩnh vực chữa.

Việc có thể đọc được nhiều ký tự chữ Hán.
Nên ông là người hiếm hoi ở làng.
Hiểu được các nội dung trên các văn tự Hán cổ còn lưu giữ ở làng.
Từ các bản gia phả, sắc phong, hoành phi, câu đối.
Đây là nguồn tài liệu vô giá.
Giúp ông hiểu rõ hơn về lịch sử làng.
Về các giá trị và tư tưởng nhân văn mà cha ông để lại qua những bản thảo ấy.
Đồng thời cũng nhờ việc đọc được chữ Hán.
Ông đã có thêm nhiều thông tin về lịch sử của làng và của dòng họ.
Tôi học để mà tôi hiểu những điều mà người xưa đã gửi gắm vào Hoành Vi câu đối.
Gửi gắm vào những cái bia, những quả chuông.
Lúc đầu thì cũng nghĩ là rất là khó.
Thế nhưng mà sau có lẽ là do cái duyên và đam mê.
Và tiếp xúc với rất nhiều những cái văn tự cổ.
Thí dụ những cái gia phả, những cái văn bia, những cái bi ký.
Thì là mình biết được rất.
Nhiều những thông tin đấy.
Và tôi nghĩ rằng là có lẽ tôi đã đi đúng hướng.
Là nhà văn, nhà báo, lại có kiến thức về lịch sử, văn hóa.
Ông được người trong làng, trong họ tin tưởng để xây dựng cả một hệ thống gia phả của dòng tộc.
Việc dịch và nghiên cứu các chữ Hán cổ cũng đã giúp ông hoàn thiện bức tranh tổng thể.
Cần nhiều thời gian và công sức này.
Bởi vẫn luôn trăn trở với những gì gọi là hồn cốt quê hương.
Nên ông đã làm công việc này với sự chú đáo và tỉ mỉ nhất.
Ông coi đây vừa là cách để tìm hiểu thêm về truyền thống lịch sử.
Lại vừa thể hiện trách nhiệm của thế hệ con cháu như ông đối với các cụ tổ tiên năm xưa.
Theo học triết học như một sự tình cờ.
Rồi ra trường được phân công đi dạy học.
Nhưng về sau, ông lại kiếm sống bằng nghề làm tương truyền thống.
Trong những năm lăn lộn với nghề, cái chất văn trong người ông đã bắt đầu nhen nhóm.
Đến khi công việc làm tương tạm giúp gia đình ổn định về kinh tế.
Ông bắt đầu viết những bản thảo đầu tiên.
Tất cả những chuyện đó là chuyện thật ở trong làng.
Nhưng mà thật ở trong làng mà anh bê nó vào trong trang sách thì không ai đọc.
Thế và nó phải qua cái sàng lọc của nhà văn.
Thế rồi thì là nó mới trở thành một cái gì đấy.
Thì nó mới gọi là văn chương.
Và khi anh viết đến cái độ giản dị như chính cái chuyện nó xảy ra ở làng.
Người ta cứ tưởng như là ngay bên cạnh mình.
Thì tôi cho cái đó lúc bây giờ một nhà văn có thể có cơ thành công.
Bắt đầu cầm bút viết văn khá muộn.
Nhưng từ trước đó.
Dường như trong con người ông đã sẵn có được tâm thế.
Có được sự cảm nhận tinh tế.
Và sự rung động cần thiết của một người theo nghiệp viết lách.
Sẵn tính phóng khoáng và tự do.
Ông thích đi nhiều, gặp gỡ và trò chuyện với mọi người nhiều hơn.
Rồi chính từ những buổi gặp gỡ ấy.
Những câu chuyện về làng quê mỗi ngày một chút thấm vào tâm hồn và suy nghĩ của ông.
Ông cố gắng tái hiện những câu chuyện, những ký ức thông qua ngòi bút của mình.
Và như thế, những tác phẩm đầu tiên ra đời.
Tất cả những cái ở làng quê nó cứ tự nhiên vang vọng lên ở trong mình.
Thế và những câu chuyện người ta thợ cày, người ta kể với tôi lúc còn nhỏ đi học cày với người ta.
Thế rồi mẹ tôi kể, rồi tất cả những câu chuyện của làng nó cứ vang vọng.

Rồi tôi cầm bút thử viết.
Thế nhưng mà viết là một cái khó vô cùng.
Tất cả những kiến thức anh có mới chỉ là nguyên liệu thô thôi.
Thế và phải trình bày sắp xếp thế nào thành một cái chuyện thì đó là một vấn đề không đơn giản.
Thế và qua một vài thử thách thì là mình cứ rèn luyện.
Thế rồi đến lúc mình viết một cái chuyện như là tôi kể cho bạn nghe một câu chuyện ở làng tôi như thế.
Thế và được người đọc người ta chấp nhận.
Thế rồi mình đến với văn chương lúc nào không biết.
Người ta gọi ông là nhà văn của làng quê bởi những câu chuyện sau lũy tre làng dường như là đề tài duy nhất mà ông theo đuổi trong nghiệp viết lách của mình.
Ngay từ cái tên tựa sách đã thấy nét mộc mạc, giản dị ở đó.
Qua từng trang viết, xứ Đoài hiện lên thấp thoáng, vừa xa.

người ta gọi ông là nhà văn của làng quê bởi những câu chuyện sau lũy tre làng dường như là đề tài duy nhất mà ông theo đuổi trong nghiệp viết lách của mình

Nếu hôm nay có một cái chút gì được gọi là nhà văn thì tôi xin cảm ơn làng.
Có lẽ đấy là cái mảnh đất mà nó phì nhiêu nhất để cho tôi có được cái gì hôm nay, dù là một tí chút thì cũng đối với mình thế gọi là đáng kể.
Mảnh đất này đối với ông vẫn chưa bao giờ là xưa cũ.
Nó luôn gợi cho ông rất nhiều điều và nhiều cảm xúc.
Chỉ đơn giản là nghe tiếng bước chân mình vang nhẹ trên con ngõ nhỏ trở về nhà, trong một ngày làng quê bình yên cũng đủ khiến tâm hồn ông xao xuyến.
Không chỉ là mạch nguồn cho những tác phẩm, đôi khi ở đó ông cảm nhận được sự dung dị bình yên đến từ những điều rất bình thường như thế.
Phần nào đã khẳng định thương hiệu nổi tiếng của nghề làm tương.
Tại làng Cự Đà, xã Cự Khê, huyện Thanh Oai, Hà Nội.
Vốn đã xuất hiện từ hàng trăm năm trước.
Đến nay, nghề làm tương gia truyền ở Cự Đà vẫn tồn tại.
Như một thứ tài sản quý mà người xưa để lại.
Và khẳng định được hương vị của mình qua năm tháng.
Nghề làm tương xuất hiện ở đây từ khoảng hơn 300 năm trước.
Khi ấy nhà nào cũng có vải hũ tương tự làm.
Để nhà dùng như một thứ gia vị không thể thiếu trong mỗi bữa cơm.
Về sau này, nhiều gia đình không còn làm tương nữa.
Chỉ còn một vài hộ vẫn giữ nghề xưa.
Và phát triển nó lên thành thương hiệu của Cự Đà.
Tương ở đây thì phát triển cũng lâu rồi, mấy trăm năm nay rồi.
Gia đình tôi cũng làm trong đó thì.
Ngày trước thì các cụ làm ít thôi.
Vài chum là bán lẻ cho dân ở ngoài Hà Nội.
Gánh cụ ngày xưa các cụ gánh gồng bằng quang thúng.
Cho cái thùng vào đấy ra bán đi tàu điện mà.
Đến một nhà làm tương Cự Đà sẽ thấy hình ảnh đặc trưng là những chiếc chum sành lớn.
Và các mẹt ủ mốc xếp đầy trên giá.
Quá trình chế biến tương phần lớn được làm thủ công.
Và pha trộn các thành phần theo tỷ lệ nhất định.
Tỷ lệ giữa các thành phần mỗi nhà khác nhau.
Được xem là bí quyết gia truyền và tạo nên hương vị riêng biệt.
Thơm ngon, không lẫn với tương của bất kỳ một địa phương nào.
Được làm chỉ bởi hai nguyên liệu chính là gạo nếp và đỗ tương.
Nên để giữ được vị ngon, ngọt và thơm phụ thuộc nhiều vào khâu làm men.
Khi gạo nếp đã được đổ lên, mang ủ mốc.
Hàng ngày phải mở ra kiểm tra và đảo đều để mốc lên đều khắp.
Khi mốc đã vàng, đem ủ với đậu tương rang.
Đã ngấm đủ nước trong chum ít nhất.
Chừng một tháng.
Khi mở chum cũng là lúc người làm phải khéo léo đảo để tương quện đều.
Nếu như tương bần hay tương của các vùng quê khác.
Vẫn còn những mảnh đỗ hay hạt nếp.
Thì tương cự đà lại nhuyễn như một loại nước.
Đây là điểm đặc biệt riêng có của tương Cự Đà.
Tạo nên thương hiệu lâu đời và khó thay thế.
Nổi danh nhiều tỉnh thành Bắc Bộ.
Trải qua hàng trăm năm.
Món ăn dân dã được nhiều người yêu thích.
Vẫn tồn tại.
Và góp phần làm cho bản đồ ẩm thực đất Hà Thành.
Thêm phong phú và đặc sắc.
đăng ký kênh để ủng hộ kênh mình nhé